Bộ Tài nguyên và Môi trường vừa ban hành thông tư số 18/2019 quy định về tiêu chí chỉ số đánh giá chất lượng dịch vụ sự nghiệp công.
Sử dụng ngân sách nhà nước về điều tra, thu thập thông tin xây dựng, điều chỉnh khung giá các loại đất.
Thông tư đề cập tới 7 tiêu chí đánh giá bao gồm chức năng, nhiệm vụ hoặc đăng ký kinh doanh của tổ chức cung ứng dịch vụ điều tra.
Thu thập thông tin xây dựng, điều chỉnh khung giá các loại đất, cơ sở vật chất, hạ tầng kỹ thuật phục vụ hoạt động điều tra.
Thu thập thông tin xây dựng, điều chỉnh khung giá các loại đất.
Tiếp đến là nhân lực thực hiện hoạt động điều tra thu thập thông tin xây dựng, điều chỉnh khung giá các loại đất.
Tuân thủ quy trình kỹ thuật, định mức kinh tế kỹ thuật về điều tra, điều chỉnh khung giá các loại đất, thông tin dữ liệu điều tra.
Ngoài ra, thông tư cũng quy định chất lượng dịch vụ sự nghiệp công được đánh giá theo 4 mức: tốt, khá, đạt và không đạt, căn cứ vào tổng điểm đánh giá.